Tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, người dân ở thôn Trường Định vừa bị mất trắng.
Khi hơn 30 hectare dưa hấu chết do ngập úng, thì gần 26 hectare tôm nuôi của hàng trăm hộ dân khác.
Cũng liên tục thất thu do tôm chết hàng loạt, khiến cho nông dân rơi vào cảnh lao đao.
Ghi nhận tại thôn Trường Định, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ông Hồ Văn Hổ đã dành toàn bộ hơn 4 hectare canh tác của gia đình để nuôi tôm.
Nhưng mấy vụ nuôi gần đây, gia đình ông đều bị thất bại, tổng thiệt hại lên đến gần 800 triệu đồng.
Giờ đây loay hoay không vốn tái đầu tư, ông quyết định làm sổ đỏ để có cơ sở vay vốn nhưng cũng không thể làm.